Sĩ Ki Dong Park, trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam cũng đã thông tin về căn cứ của việc tăng hạn sử dụng vaccine phòng COVID-19 Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng. Và theo đó, sau thời gian tiếp tục nghiên cứu và phát triển sau giai đoạn phê duyệt ban đầu.
Các cơ quan quản lý vaccine quốc gia đã cập nhật các điều kiện phê duyệt.
Sau khi xem xét các bằng chứng và dữ liệu khoa học mới do nhà sản xuất cung cấp.
WHO đã xem xét và phê duyệt các điều kiện cập nhật này.
WHO đồng ý phê duyệt gia hạn sử dụng vào tháng 8 năm 2021.
Và việc gia hạn sử dụng lên 9 tháng áp dụng với tất cả các loại vaccine Pfizer.
Được sản xuất kể từ khi được phê duyệt đầu tiên vào cuối tháng mười hai năm 2020.
Bộ Y tế cũng thông tin cho biết là việc gia hạn vaccine.
Pfizer thực hiện theo thông lệ của quốc tế, Việt Nam không tự động gia hạn.
Mọi vaccine về Việt Nam đều được kiểm định theo yêu cầu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và đảm bảo chất lượng khi sử dụng cho người dân.
Những ngày gần đây, sự xuất hiện của biến chủng Omicron ở Nam Phi.
Mang lại cho thế giới nhiều nỗi lo về làn sóng COVID-19 mới.
Tuy nhiên, theo Sở Y tế tp hcm cho biết, đến nay qua kết quả giải mã các chủng virus SARS-CoV-2.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và chưa ghi nhận sự hiện diện của biến thể.
Tính từ tháng 5 đến tháng mười một năm 2021, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Và đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford đã giải mã 408 bộ gen của SARS-CoV-2.
Từ các bệnh nhân ở 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Các phân tích về di truyền cho thấy biến chủng gây dịch thuộc biến chủng Delta.
Cho đến nay, kết quả giải mã các chủng virus tại tp hcm chưa ghi nhận sự hiện diện của biến chủng Omicron.
Và thời gian tới, Sở Y tế tp hcm phân công bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới tp hcm và đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford.
Phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp tiếp tục giám sát và giải mã nhanh.
Các biến chủng lưu hành trên địa bàn, đặc biệt kịp thời phát hiện sự xuất hiện.
Của các biến chủng quan ngại như biến chủng Omicron.
Đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh chủ trì phối hợp với phòng trinh sát phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng và công an xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh.
Vừa bắt giữ ba đối tượng tổ chức môi giới cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ tại khu vực mốc 756 xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Sầm Văn Thuần, chú tại xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh.
Có hành vi tổ chức môi giới cho ba người đàn ông Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua khai thác nhanh, ba công dân Trung Quốc khai nhận mục đích nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để tìm việc làm.
Qua đấu tranh, đối tượng Thuần khai nhận được Nông Văn Vũ cùng ở xã Tri Phương thuê đón ba người Trung Quốc.
Với số tiền công là 12 triệu đồng một người. Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh thụ lý theo quy định.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng dần đến kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội
mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv